Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai tại Bắc Bộ, nắng nóng tiếp tục diễn ra.
Với cường độ mạnh hơn là ở khu vực Trung Du và Đồng Bằng.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 37 độ.
Về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Nắng nóng đến nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Vẫn diễn ra với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 36 ba mươi tám độ.
Vùng núi phía Tây có nơi trên 39 độ.
Về chiều tối có mưa rông cục bộ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa và đến Bình Thuận.
Cường độ nắng không mạnh như ở phần phía Bắc.
Nên nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Một vài nơi trên 35 độ.
Thưa quý vị, dù trong tuần qua trời đã có mưa.
Tuy nhiên, mực nước nhiều hồ chứa thủy lợi.
Tại khu vực Trung Bộ vẫn chưa được cải thiện đáng kể.
Dự báo trong vụ hè thu.
Sẽ có 10.600 đến 18.000 ha.
Diện tích canh tác nông nghiệp.
Tại Trung Bộ, nguy cơ xảy ra hạn hán và thiếu nước.
Các tỉnh thành phố cần phải tiếp tục.
Thực hiện các giải pháp tưới nước tiên tiến.
Tiết kiệm nước cho lúa và cây trồng cạn.
Như là nông, lộ, phơi, ướt khô, xen kẽ.
Phun mưa nhỏ giọt.
Ưu tiên đáp ứng nước tối thiểu.
Và các thời kỳ nhạy cảm về nước của cây trồng.
Đặc biệt với cây ăn quả, cây trồng.
Có giá trị kinh tế cao.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ duy trì.
Ở mức 29 ba mươi hai độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Về chiều muộn và tối.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Trên hầu khắp khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ có mưa từ vài nơi cho đến giải rác.
Gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Không quá 33 độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 27 đến.